Đoàn công tác của Tiểu ban Vân kiện Đại hội 13 của Đảng do đồng chí Trần Cẩm Tú.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Thường trực Tiểu ban làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Trần Cẩm Tú đánh giá cao những nỗ lực phấn đấu.
Và những kết quả đã đạt được của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua 10 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Bổ sung phát triển năm 2011. Đồng chí cũng chỉ ra những hạn chế, khuyết điểm của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trên các lĩnh vực, đồng thời gợi mở những vấn đề cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện trong những năm tới.
Để bảo đảm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Chuẩn bị tốt cho Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ tới và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đoàn công tác đã ghi nhận những kiến nghị của tỉnh Thừa Thiên Huế, tổng hợp.
Để báo cáo tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.